hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hệ thống camera giám sát phát hiện bốn trăm năm mươi trường hợp vi phạm luật giao thông
Tạm giữ 407 ô tô, 6.257 xe máy, tước 2.684 giấy phép lái xe. Hệ thống camera giám sát phát hiện 450 trường hợp vi phạm luật giao thông. Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của Cục Cảnh sát Giao thông cũng kiểm tra xử lý 186 trường hợp vi phạm luật giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước hơn 689 triệu đồng, tước 8 giấy phép lái xe, tạm giữ 9 phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy của các địa phương đã xử lý 402 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 394 triệu đồng. Đường sắt xử lý 17 trường hợp, phạt tiền 30 triệu đồng.
Trong đó, các đội thuộc Cục Cảnh sát Giao thông xử lý 3 trường hợp vi phạm, phạt tiền 2 triệu đồng.
Trên lĩnh vực giao thông đường sắt, cơ quan chức năng đã xử lý 17 trường hợp, phạt tiền 30 triệu đồng.
Không ai muốn trở thành nạn nhân của tai nạn giao thông, vì thế hãy luôn thận trọng, cầm chắc tay lái để bảo vệ an toàn cho bản thân và cộng đồng.